Cùng ngày, trả lời câu hỏi về sự sẵn sàng của Nga đối với các lệnh trừng phạt mới của EU.
Thư ký báo chí của Tổng thống Nga, ông Dmitry Peskov nêu rõ.
Trước hết, Moscow cần tìm hiểu gói trừng phạt thứ 9 này và sau đó sẽ có hành động phù hợp.
Trước đó có thông tin rằng đại sứ của 27 quốc gia thành viên EU đã nhất trí về gói trừng phạt thứ.
Chống lại Nga liên quan tới cuộc xung đột ở Ukraine.
Dự kiến gói trừng phạt này sẽ được thông qua trong ngày 16 tháng 12 bằng văn bản.
Nghĩa là không cần thảo luận thêm.
Kể từ khi xảy ra cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine hồi tháng 2.
EU đã triển khai 8 gói trừng phạt nhằm vào Nga, tác động đến hơn 1.200 cá nhân và 118 thực thể liên quan.
Gói trừng phạt mới nhất do Ủy ban châu Âu EC đề xuất hôm 7 tháng 12.
Trong đó đưa thêm gần 200 cá nhân và thực thể vào danh sách trừng phạt.
EU dự kiến sẽ ngăn chặn Moscow tiếp cận các thiết bị bay không người lái.
Áp đặt thêm các biện pháp trừng phạt kinh tế nhằm vào lĩnh vực khai khoáng và năng lượng của Nga.
Cũng như quy định kiểm soát và hạn chế xuất khẩu đối với các hóa chất thiết yếu.
Chất độc thần kinh, linh kiện điện tử và công nghệ thông tin mà Nga có thể sử dụng.